Ngày 25 tháng 11, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên phối hợp với các đơn vị thành viên của Tổng công ty Khí Việt Nam.
Tổ chức hội nghị tuyên truyền an ninh an toàn đường ống dẫn khí dưới biển cho gần 200 ngư dân thành phố Tuy Hòa.
Các ngư dân là các thuyền trưởng, máy trưởng có tàu cá công suất trên 90 mã lực, chuyên khai thác thủy sản ở các vùng biển xa.
Được phổ biến những chính sách pháp luật về an toàn dầu khí dưới biển, cấp phát các tờ rơi ghi rõ các tọa độ có đường ống dẫn khí.
Trực tiếp cài đặt tọa độ trên thiết bị hành trình của tàu cá.
Ngoài ra, ngư dân còn được tuyên truyền, lưu ý những việc làm có thể gây nguy hại đến hệ thống đường dẫn khí của quốc gia.
Cách thức kêu gọi sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng để xử lý sự cố đường ống dẫn khí.
Hoạt động này nhằm góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.